Nhằm tiếp tục thực hiện mục tiêu xây dựng đô thị thông minh, tạo động lực phát triển công nghiệp, công nghệ thông tin, sáng ngày 10 tháng 10, Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng đã khởi công công trình khu công viên phần mềm số 2. Đây cũng là một trong các dự án chào mừng Đại hội Đảng bộ thành phố Đà Nẵng lần thứ 22. Dự án khu công viên phần mềm số 2 được triển khai xây dựng trên tổng diện tích hơn 28.500 m2, tổng vốn đầu tư gần
Công trình có quy mô xây dựng hai tòa nhà 8 tầng và một tòa nhà trung tâm 20 tầng, cùng hệ thống hạ tầng công nghệ thông tin hiện đại, đáp ứng nhu cầu làm việc cho khoảng 6.000 người.
đây cũng là một trong các dự án chào mừng đại hội đảng bộ tp đà nẵng lần thứ hai mươi hai